Sau vụ dẫm đạp kinh hoàng khiến hơn 150 người thiệt mạng tại Seoul, Hàn Quốc.
Chính quyền thủ đô nước này cho biết sẽ thảo luận với chính phủ trung ương.
Về việc chỉ định toàn bộ thủ đô là vùng thảm họa đặc biệt.
Để triển khai các kế hoạch hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân.
Thị trưởng thủ đô Seoul ông Oh Se-hoon cho biết sẽ làm tất cả có thể.
Để khắc phục hậu quả thảm họa, giúp cho gia đình nạn nhân và những người bị thương.
Vượt qua thảm kịch này, trong đó có việc hỗ trợ tổ chức tang lễ cho người đã khuất.
Trước đó cùng ngày, Tổng thống Yoon suk yeol đã chỉ định quận Yongsan thuộc Seoul.
Là vùng thảm họa đặc biệt, theo đó được phép nhận hỗ trợ tài chính.
Và các hỗ trợ khác từ chính quyền trung ương.
Theo số liệu thống kê mới nhất của Hàn Quốc, có ít nhất 153 người thiệt mạng.
Gồm 20 người nước ngoài và 133 người bị thương trong vụ dẫm đạp xảy ra.
Vào tối ngày 29 tháng 10 ở phường Itaewon, quận Yongsan.